Ngày 14 tháng 2, bị cáo Tất Thành Cang, nguyên Phó Bí thư Thường trực Thành ủy Tp Hcm.
Đã kháng cáo bản án sơ thẩm vụ án xảy ra ở công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên.
Phát triển Công nghiệp Tân Thuận IBC và Công ty Cổ phần Phát triển Nam Sài Gòn Sadeco.
Bị cáo Tất Thành Cang đề nghị cơ quan xét xử phúc thẩm xem xét lại toàn bộ nội dung.
Bị cáo bị tòa sơ thẩm quy kết.
Bị cáo cho rằng mức án hội đồng xét xử sơ thẩm tuyên là quá nặng.
Bị cáo Nguyễn Văn Minh, nguyên Chủ tịch Hội đồng thành viên IBC cũng đề nghị xem xét lại tội danh và mức án.
Bị cáo Tề Trí Dũng, nguyên tổng giám đốc, thành viên hội đồng thành viên IBC.
Kiêm Chủ tịch Hội đồng Quản trị Sadeco và 9 bị cáo khác gửi đơn kháng cáo xin giảm nhẹ hình phạt.
Trước đó, Tòa án Nhân dân tp Hcm đã tuyên phạt ông Tất Thành Cang.
Nguyên Phó Bí thư Thường trực Thành ủy Tp hcm 10 năm tù về tội vi phạm quy định.
Việc quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Phạt ông Tề Trí Dũng, nguyên tổng giám đốc, thành viên hội đồng thành viên công ty IBC.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Sadeco 20 năm tù về hai tội vi phạm quy định.
Việc quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí và tội tham ô tài sản.
Những bị cáo còn lại lãnh mức án từ 2 năm tù cho hưởng án treo đến.